Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự lễ giao nhận quân năm 2023 tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Trực tiếp gặp gỡ động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2023, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao.
Nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm nay Bộ Công an cũng có nhiều chính sách mới trong công tác tuyển quân, tăng thêm cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp.
Và cử đi đào tạo văn bằng hai nghiệp vụ công an tại các trường công an nhân dân.
Đối với các chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ đã tốt nghiệp và được cấp bằng tốt nghiệp đại học chính quy đạt loại khá trở lên.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng các tân binh nhập ngũ và các công dân được tuyển chọn.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc. Khắc phục mọi khó khăn, chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước.
Kỷ luật của quân đội nhân dân, công an nhân dân, các quy định của đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.